Đoàn công tác của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch do Bộ trưởng Nguyễn Ngọc Thiện làm trưởng đoàn.
Vừa có buổi làm việc với tỉnh Hải Dương về đẩy mạnh phát triển thể thao và du lịch trên địa bàn.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Nguyễn Ngọc Thiện nhấn mạnh Hải Dương là một trong những trung tâm thể thao của cả nước.
Đặc biệt là thể thao thành tích cao.
Tại ASEAN 2018, Việt Nam đoạt được 4 huy chương vàng, trong đó có một vận động viên của Hải Dương.
Bộ trưởng đề nghị tỉnh Hải Dương tiếp tục đầu tư cho thể thao.
Vì đây là một trong những giải pháp để thúc đẩy phát triển du lịch.
Hải Dương hiện có 4 khu di tích quốc gia đặc biệt, kết cấu hạ tầng tốt, vị trí giao thông thuận tiện.
Vì vậy đây là lợi thế để phát triển du lịch.
Hải Dương cần phải sớm xây dựng được sản phẩm du lịch đặc thù.
Và quan tâm làm tốt hơn nữa công tác bảo tồn di tích di sản.